Ngày hai tháng 1, tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh.
Mùng 1 tháng 1 năm 1997, mùng 1 tháng 1 năm 2019.
Đây là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng, đánh dấu bước trưởng thành và phát triển vượt bậc của tỉnh Bình Phước.
Sau hai thập kỷ chia tách từ tỉnh Sông Bé.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ kỷ niệm.
Cùng dự còn có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao, nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương sự nỗ lực phấn đấu.
Và kết quả đạt được của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước trong thời gian qua.
Đề cập đến định hướng phát triển của Bình Phước trong thời gian tới.
Thủ tướng mong muốn Bình Phước phải phấn đấu đạt được mục tiêu trở thành tỉnh khá của khu vực kinh tế.
Trọng điểm phía Nam, từng bước tự chủ được ngân sách và tiến tới có đóng góp cho Trung ương.

đề cập đến định hướng phát triển của bình phước trong thời gian tới
Có tỷ lệ giảm nghèo nhanh của vùng Đông Nam Bộ.
Cũng tại lễ kỷ niệm, tỉnh Bình Phước đã công bố và tuyên dương 20 công dân ưu tú.
Là những cá nhân điển hình tiêu biểu xuất sắc, có nhiều đóng góp cống hiến thiết thực.
Vào sự phát triển của tỉnh Bình Phước qua 20 năm tái lập tỉnh.